Trung tâm Cảnh sát 113 Công an tỉnh Trà Vinh vừa khống chế bắt giữ đối tượng ngáo đá tại hẻm số 2.
Thuộc phường 1 thành phố Trà Vinh sau khi người dân báo tin đối tượng này dùng dao chém bị thương ba người.
Cảnh sát 113 nhanh chóng đến hiện trường, khi này đối tượng ngáo đá vẫn còn cầm dao vùng loạn xạ.
Cảnh sát 113 lập tức dùng các biện pháp tiến hành khống chế, tước hung khí, bắt giữ đối tượng.
Kịp thời đưa ba người bị thương đi cấp cứu, gồm ông Trương Ngọc Báo, 72 tuổi, chủ nhà trọ.
Bà Trương Thị Thanh Nga, 51 tuổi, con ông Báo, và Nguyễn Thị Hậu, 22 tuổi, ngụ khóm 4 phường 5 thành phố Trà Vinh.
Tại hiện trường, cảnh sát 113 thu giữ thêm một con dao khác có dính nhiều máu và tiến hành áp giải đối tượng về cơ quan công an làm việc.
Bước đầu xác định đối tượng tên Tô Phát, 25 tuổi, ngụ khóm 1 phường 2 thành phố Trà Vinh, cùng vợ thuê phòng trọ của ông Báo để sinh sống.
Do đối tượng sử dụng ma túy nên ngáo đá và đánh đập vợ.
Nghe tiếng la hét, ông Báo đến can ngăn thì bị Phát dùng dao tấn công.
Ông Báo chạy ra ngoài thì Phát tiếp tục đuổi theo đâm và rượt chém bà Nga gần đó.
Hiện vụ việc, cảnh sát 113 đã bàn giao đối tượng tang vật cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh điều tra làm rõ xử lý.